Với những kết quả đáng ghi nhận trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hôm nay, 5 tỉnh, thành phố cho học sinh đi học trở lại là Gia Lai, Yên Bái, Hải Dương, Hải Phòng và Phú Thọ.
Để đón các học sinh quay trở lại, các trường đã vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Và bảo đảm các điều kiện an toàn cho giáo viên và học sinh.
Trước đó, Thái Bình, Cà Mau và Thanh Hóa cũng đã cho học sinh đi học trở lại từ đầu tuần này.
Tỉnh Nghệ An cũng đã chuẩn bị phương án đón học sinh quay trở lại học tập từ thứ Hai tới.